Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 21 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Về tội mua bán phụ nữ.
Cũng liên quan đến tội mua bán phụ nữ, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Giàng Xeo Hảng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Máu Chóa Sủ, xã Tả Ngài Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Cao Thị Thu, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lào Cai.
Cũng về tội mua bán phụ nữ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.